Thưa quý vị, ngành logistics Việt Nam hiện có tốc độ tăng trưởng bình quân từ 14 đến 16% một năm.
Đóng góp quan trọng cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy logistics là một trong những ngành có mức độ tiêu thụ năng lượng.
Và phát sinh khí thải lớn.
Do vậy, xanh hóa lĩnh vực này đang là vấn đề mang tính thời sự và là xu hướng tất yếu.
Theo Ngân hàng Thế giới, trung bình mỗi năm, hoạt động vận tải tại Việt Nam.
Phát thải khoảng 30 triệu tấn CO2, trong đó vận tải đường bộ chiếm tỷ trọng 85% lượng khí phát thải.
Lượng phát thải này được dự báo sẽ tăng trung bình từ 6 đến 7% mỗi năm.
Đồng thời lượng phát thải khí nhà kính của Việt Nam đang bị đánh giá là cao hơn nhiều.
So với các quốc gia phát triển và đang phát triển trên thế giới, lên tới 1.090 gram CO2 trên GDP. Rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt doanh nghiệp về khối dệt may hay là giày da ấy, cũng sẽ bị mất rất nhiều đơn hàng bởi những cái doanh nghiệp.
Bên Bangladesh thì đó họ sử dụng những công nghệ về green logistics và sản xuất xanh ấy.
Đặc biệt châu Âu nữa thì xu thế chung sẽ là yêu cầu các cái vấn đề giảm giảm thải về khí thải này.
Rồi chất lượng cao hơn về mặt môi trường này.
Mặc dù giữ vị trí quan trọng trong chuỗi sản xuất thương mại.
Nhưng logistics lại là một trong những lĩnh vực gây ô nhiễm môi trường đáng kể.
Khi hoạt động vận chuyển hàng hóa chiếm tới khoảng 8% tổng lượng khí thải CO2 trên toàn thế giới.
Mọi cái chủ thể tham gia quá trình vận tải hay là logistics hay cung cấp các dịch vụ có thể phát thải.
Nhưng mà có và cái lượng mà nó bù ra, phát thải ra.
Cái lượng chúng ta phải tái sinh hay là trồng rừng hay có các giải pháp như là điện mặt trời.
Vân vân vân vân, năng lượng xanh, năng lượng sạch để ta bù lại với môi trường làm sao nó cân bằng, nó về không.
Để phát triển dịch vụ logistics xanh, các doanh nghiệp logistics ngoài việc tăng cường kiểm soát.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm và thúc đẩy chuyển đổi số sản xuất.
Thì cần phải cải thiện cơ sở hạ tầng logistics, tăng cường vận chuyển thân thiện với môi trường.
Kết nối giữa các tổ chức để thúc đẩy phát triển logistics xanh cho sản phẩm xuất khẩu Việt Nam.